Sau khi tham dự đám cưới hôm ngày 20 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, nam diễn viên bắt xe về Ninh Thuận.
Tuy nhiên, số điện thoại của nghệ sĩ Thương Tín đã mất liên lạc một tuần nay.
Những người thân thiết với Thương Tín cũng không có cách nào liên lạc cũng như không nắm được thông tin mới về nam diễn viên.
Một số người đặt ra giả thiết có thể Thương Tín bị ốm hoặc bị mất điện thoại.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, hiện tại anh không liên lạc được với Thương Tín kể từ khi anh lên xe về quê sau show đám cưới vừa qua.
Lần gặp mới đây nhất, nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết sức khỏe của diễn viên Thương Tín thấy xuống hơn so với lúc còn ở với anh.
Anh cho biết thông thường nam diễn viên 67 tuổi sẽ chủ động gọi cho anh để hỏi thêm thông tin về các show diễn tiếp theo, chứ cũng ít khi gọi được cho Thương Tín.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết thêm, anh phải liên lạc qua lại giữa Thương Tín và những người đặt sâu nên cảm thấy việc này khá bất tiện.
Từ giờ anh quyết định nếu ai gọi hỏi Thương Tín, anh sẽ cho số điện thoại của Thương Tín để mọi người tự gọi, tự thỏa thuận cát xê và để Thương Tín chủ động lo việc nhận sâu.
Gạt bỏ mọi ồn ào vừa qua, nhạc sĩ Tô Hiếu giúp đỡ Thương Tín kiếm sâu để có thêm thu nhập.
Tôi không còn suy nghĩ nhiều về chuyện cũ, đàn anh hiện khó khăn nên tôi bỏ qua và tiếp tục giúp đỡ.
Sau khi trở về quê vì mâu thuẫn với vợ kém 33 tuổi, do không tìm được tiếng nói chung nên lâu nay Thương Tín sống tại nhà mẹ ruột và được em gái cưu mang chứ không ở cùng vợ.
Tuy nhiên, anh vẫn rất lo cho con gái nhỏ nên tiền đi hát được đều tích góp để dành cho con.
Sức khỏe của Thương Tín ngày càng đi xuống.
Thông qua Tô Hiếu, Thương Tín nhận sâu diễn đi hát và được trả cát xê.
Số tiền kiếm được, Thương Tín trang trải cuộc sống và gửi cho vợ nuôi con nhỏ.
Về đám cưới ở Thủ Đức hôm ngày 20 tháng 4, nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết.
Thương Tín liền hát vài bài chúc mừng hội hôn do quen biết.
Sau đó nam diễn viên được người này gửi tặng khoảng 10 triệu đồng, không phải nhận sâu trả cát xê.
Trước thời điểm xảy ra ồn ào giữa Thương Tín và ẩn nhân.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín đến sống tại nhà anh 2 năm nay bởi không còn nơi nào nương tựa.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ.
Tôi là học trò của nhạc sĩ Tô Thanh Tùng, đã từng gặp gỡ diễn viên Thương Tín thời còn trẻ.
Trước tình cảnh khó khăn của người nghệ sĩ gạo cội, khi anh đã chủ động liên hệ, tôi hoan hỉ đón nhận và giúp đỡ.
Mong sẽ góp phần thay đổi hình ảnh của anh trước với khán giả ở tuổi xế chiều.
Tôi còn nhiều công việc kinh doanh khác bên cạnh việc nhạc, đâu cần phải dùng anh ấy để nổi tiếng.
Diễn viên Thương Tín sinh năm 1956, từng học tại trường Quốc gia âm nhạc, kịch nghệ Sài Gòn.
Ban đầu, ông đầu quân cho đoàn kịch nói Kiểu Long Giang rồi đoàn Kim Cương.
Tại đoàn Kim Cương, Thương Tín nổi tiếng qua nhiều vở kịch gây ấn tượng mạnh đối với khán giả như.
Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ.
Về sau, ông tham gia điện ảnh và ghi dấu trong các bộ phim như.
Ván bài lật ngửa, SBC, Biệt động Sài Gòn, Chiến trường trên nửa vầng trăng.
Những năm gần đây, Thương Tín sa sút về sức khỏe và rơi vào tình cảnh không nơi nương tựa.
Anh từng nhận được sự hỗ trợ về nơi ăn ở của nhạc sĩ Tô Hiếu.
Tuy nhiên sau ồn ào với đàn em Tốn lợi dụng từng tuổi.
Ăn chặn cát xê, Tô Hiếu quyết định ngừng hỗ trợ.
Về đời tư, Thương Tín có một người con trai lớn là ca sĩ Phòng Trà Bùi Thanh Tùng.
Anh là kết quả của cuộc hôn nhân đầu tiên.
Tuy nhiên do không hòa hợp với tính cách, Thương Tín nhất định không chung sống với gia đình con trai.
Sau này, Thương Tín gắn bó với vợ kém 33 tuổi và có một cô con gái.
Hiện tại, Thương Tín vẫn trách nhiệm nuôi dưỡng con.
Phần lớn số tiền kiếm được, ông đều dành dụng gửi về quê cho vợ nuôi con.
Ồn ào giữa Thương Tín và Tô Hiếu cuối cùng cũng đã được giải quyết ổn thỏa.
Nhờ vào cách cư xử rạch ròi, quyết liệt nhưng vẫn còn chút mềm mỏng tế nhị của Tô Hiếu.
Thương Tín, một ngôi sao hàng đầu kéo dài hơn 2 thập niên ở Việt Nam.
Cát xê từng tiến bằng cây vàng, người đưa kẻ rước, tiền hô hậu ủng.
Thương Tín hoàn toàn có một đời sống đầy đủ khi về già.
Tuy nhiên, anh không có được đời sống đầy đủ ấy cũng là có nguyên cớ cả.
Bảo là số trời cũng được, nhưng số trời ở đây đã bắt Thương Tín phải ăn chơi.
Cách đây chừng chục năm, trên một bàn tiệc, nhiều người đã từng chứng kiến việc Thương Tín đứng dậy cáo bận về sớm.
Trước khi về, anh còn nói nhỏ muốn xin vài con tôm mang về cho con.
Những người ngồi trên bàn tiệc ở cạnh đó đều chạnh lòng, thậm chí đã có người ứa nước mắt.
Họ cho rằng một tài tử khi về già, khi cơ hội không còn nhiều nữa.
Họ cảm thấy thương cho một thân phận mà họ đã từng chứng kiến oai phong như thế nào trong quá khứ.
Nay rung gió trong mảnh chiếu hẹp nuôi con.
Nhưng ai cũng hiểu ngọn nguồn là do đâu.
Ở vào thời điểm đỉnh cao, khi tiền kiếm ra quá dễ, sau Covid, Thương Tín hoặc không ít những nghệ sĩ.
Đã cho rằng đại dịch ấy làm họ thay đổi hoàn toàn quan niệm sống và lối sống.
Họ cảm nhận một nghĩa vụ với bản thân rõ rệt hơn, đó là sự tích lũy, chắt bóp để dành dụm lúc biến cố.
Họ tiếc cho những lần đã phóng tay.
Nếu nói về chi tiêu phóng đãi, có lẽ không ai dám so với kẻ giới nghệ sĩ.
Tiền kiếm ra quá dễ dẫn tới họ chi tiêu cũng dễ dãi hơn.
Nhưng phóng tay cho cái gì, phóng tay vào việc gì lại là một câu chuyện khác.
Một trong những người được xem là hào phóng nhất chính là ca sĩ Phương Thanh.
Cô đã từng phóng tay chi tiền đầu tư dựng cả một phòng thu âm riêng.
Bây giờ, cái phòng thu âm ấy cũng đã không còn.
Tuy nhiên, dù sao, cái phóng tay của Phương Thanh cũng còn vì mục đích rất tích cực để phục vụ làm nghề.
Còn với nhiều nghệ sĩ khác, họ lại phóng tay vào những cuộc vui chơi.
Mà nhiều trong số đó là những cuộc chơi tai hại, bạt mạng, thậm chí là phá phách.
Nói về tích lũy, không mấy ai được như nghệ sĩ Lam Trường, một ca sĩ ngôi sao bền bỉ nhất showbiz Việt.
Nhiều người kháo nhau, bao nhiêu tiền kiếm được, làm trưởng mua bất động sản hết.
trải dài từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng không phải Lam Trường hà tiện tới mức không biết chơi.
Anh vẫn tham gia vào các đêm vui chơi với bạn.
Xong nó luôn ở mức chừng mực và có lành mạnh.
Và chính cái chừng mực lành mạnh đó đã giúp Lam Trường tích lũy được gia sản.
để đủ cho anh không cần phải làm gì tới lúc già.
Nhưng anh vẫn lao động, vẫn tiếp tục hát, thu âm, lưu diễn.
Thu nhập đó sau khi đã trả lương với diễn viên, đảm bảo các chi phí gia đình.
Lam Trường biết đầu tư vào đâu.
Đó chính là cái cốt lõi của sự giàu có mà không phải giàu vật chất mà giàu trí tuệ.
Nơi đến ăn chơi trong giới nghệ sĩ người ta thường nhắc tới anh Ba Ngọc Sơn.
Ngọc Sơn chất chơi từ xưa nhưng thực tế, cái chơi của Ngọc Sơn rất cân bằng.
Tiệc tung vừa đủ cũng như thể thao vừa đủ. Ngọc Sơn đánh bóng bàn rất hay.
Và cơ bản, Ngọc Sơn cũng củng cố tốt cái lô cốt của mình.
Tức là căn biệt thự, là nhà cửa cho tân quyến, là chi phí sinh hoạt hàng tháng.
Nhờ an tâm với hậu phương vững chắc là thế, Ngọc Sơn có thể tiệc tung vừa đủ.
Thể thao vừa đủ cả từ thiện, bằng tiền túi của mình cũng vừa đủ.
Bất cần đời chính là một cái căn tính chung của nghệ sĩ.
Nhưng cho dù bất cần đến mấy, nghệ sĩ cũng là con người trước đã.
Chính vì thế, nhiều nghệ sĩ dù ham chơi tới đâu.
Vẫn luôn nắm rõ họ cần một mái che riêng của mình mỗi đêm về.
Cần đảm bảo rằng mình phải sinh tồn trước đã, sau đó mới ăn chơi.
Xong cũng không có ít người bất cần đến bạt mạng.
Và cái giá cuối cùng họ phải trả chính là đời sống nhọc nhằn, không trốn nương thân về già.
Và nguy hại hơn là khi đã qua thời rồi.
Họ không từ bỏ được cái thói quen bặt mạng như lúc còn săn vàng.
Và vì thế, khi có những ủng hộ từ những người hảo tâm, từ đồng nghiệp, thậm chí người hâm mộ.
Họ không coi đó là cái cần câu cá mà xem nó như một món cá hảo hạn.
Họ mở ngay một bữa tiệc sashimi bất kể ngày mai có gì lọt vào dạ dày hay không.
Để rồi khi trở lại cái khốn khó ngay sau đó, họ không còn nhận được tình yêu thương nữa.
Tình thương cũng là giới hạn kiên nhẫn, không còn là chữ tín, ai dám thương.
Thương Tín và một trong những nghệ sĩ như anh không phải là không có cơ hội kiếm ra tiền.
Điều đáng lẽ ra xảy ra là sau khi nhận được sự ủng hộ, Thương Tín đi trông lại bộ răng đẹp mã hơn nữa.
Sửa soạn cho mình nghiêm túc hơn nữa, bồi dưỡng thể chất hơn, lấy lại cái tinh anh trên sân khấu.
Nếu anh làm như thế, chắc chắn ai cũng thương anh và sẽ tạo cho anh một cơ hội làm việc mới.
Kiếm bạc tỷ một tháng có thể khó, nhưng kiếm tiền chục triệu hàng tháng đảm bảo trang trải cuộc sống không khó đối với anh chút nào.
Giả thiết trên về cách Thương Tín thay đổi mình ở trên hoàn toàn có thể áp dụng cho nhiều nghệ sĩ ở tuổi xế chiều.
Lâm vào cảnh khốn khó và cả một giai đoạn dài họ ăn chơi hơn công tử Bạc Liêu.
Trong ngành công nghiệp giải trí, có một hạng mục mà rất nhiều người làm nghề được biết, đó chính là quản trị tài chính cá nhân.
Kiếm ra càng nhiều, càng phải biết quản trị để tương lai vững chắc hơn.
Tuy nhiên, biết là một chuyện, thực hành lại là một chuyện khác.
Nhất là ở Việt Nam, nơi tình thương và san sẻ luôn tràn đầy. Do con người Á Đông rất dễ mủi lòng.
Phải chăng chính vì thiên hạ rất dễ mủi lòng như thế nên họ cứ tặc lưỡi bỏ qua để có nhiều xài nhiều hơn cho sướng?
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại